Sau khi điều khiển xe ô tô va chạm với người phụ nữ điều khiển xe máy, Đinh Hữu Hải đã xuống xe, dùng dao chém nhiều nhát vào người phụ nữ.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết công an huyện Tân Yên, Bắc Giang đang phối hợp với lực lượng chức năng bắt giữ Đinh Hữu Hải.
Chú thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên để điều tra về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn cá nhân, vào ngày 20 tháng 8, Đinh Hữu Hải đã điều khiển xe ô tô đi theo nạn nhân.
Sau đó Hải điều khiển xe tông vào xe máy của người phụ nữ, khiến người phụ nữ ngã xuống đường.
Sau đó Hải đã xuống xe, vung dao chém nhiều nhát khiến nạn nhân bị trọng thương, rồi rời khỏi hiện trường.
Đến 11 h 40 phút ngày 21 tháng 8 tại nhà nghỉ Phương Nam 2 thuộc thôn Kim Tràng, xã Việt Lập, huyện Tân Yên.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ Đinh Hữu Hải đang lẩn trốn tại đây.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội và đã qua cơn nguy kịch.